Miền Bắc trong tuần này thì vẫn có mưa lớn và dự báo là hình thái thời tiết này sẽ kéo dài cho đến thứ năm.
Kèm theo đó là cảnh báo về sạt lở, thời gian mưa không xảy ra cả ngày mà tập trung từ chiều tối cho đến sáng sớm.
Và ngày nay thì vùng núi và Trung Du đã có những trận mưa rất lớn, bởi vậy mà nền đất đá bị yếu.
Cứ có mưa là nguy cơ cao sẽ xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Thời gian mưa thì sẽ xảy ra vào lúc ban đêm, lúc mà mọi người đang ngủ say nên là thường bị động nếu mà xảy ra sạt lở đất hay là lũ quét.
Và để an toàn thì quý vị và bà con không nên ngủ lại tại các khu lán trại dưới các sườn đồi núi.
Bà con cũng nên lưu ý đến những thay đổi địa chất xung quanh nhà để chủ động phòng tránh.
Hình thái thời tiết tại Trung Bộ vẫn duy trì nắng nóng gần như là cả tuần.
Còn về Tây Nguyên và Nam Bộ thì vẫn có mưa đều đặn vào chiều tối, thời gian còn lại trong ngày thì trời nắng.